Mươi năm trước, dưới sự lãnh đạo của xứ ủy Nam Kỳ, đồng bào Nam Bộ đã vùng lên khởi nghĩa nhằm đánh đổ chính quyền thuộc địa.
Tuy không thành công, nhưng khởi nghĩa Nam Kỳ là những tiếng súng báo hiệu cho cuộc khởi nghĩa toàn quốc.
Là bước đầu tranh đấu bằng võ lực của các dân tộc ở một nước Đông Dương.
Khởi nghĩa Nam Kỳ còn thể hiện sức mạnh quật khởi, lòng tin tưởng và sẵn sàng hy sinh của nhân dân Nam Bộ.
Trong cuộc đấu tranh giành tự do, độc lập dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Vào đêm 22 rạng ngày 23 tháng 11 năm 1940, cuộc khởi nghĩa đồng loạt nổ ra ở Biên Hòa, Gia Định.
Chợ Lớn, Mỹ Tho, Bến Tre, Tân An, Cần Thơ, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Rạch Giá.
Và mạnh nhất là ở Hóc Môn, Ba Điểm, Gia Định, Cai Lậy, Châu Thành, Mỹ Tho, Vũng Liêm, Cái Ngang, Tam Bình, Vĩnh Long.
Cũng giống như phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh năm 1930, 1931, lực lượng khởi nghĩa đã phá tan chính quyền của địch.
Lập chính quyền.
cũng giống như phong trào soviet nghệ tính năm một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm ba mươi một lực lượng khởi nghĩa đã phát tan chính quyền của địch
Chống cái chính quyền đế quốc phong kiến.
Để tiến tới giành cái độc lập dân tộc, giành chính quyền về tay nhân dân do Đảng và Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Quyết dập tắt cuộc khởi nghĩa, thực dân Pháp đã khủng bố khốc liệt bằng cách cho máy bay dội bom xuống các làng mạc thôn xóm.
Tiến hành nhiều vụ bắt bớ, hàng ngàn người bị tù đầy, tra tấn và xử tử, trong đó có các cán bộ kiên trung của Đảng.
Như Nguyễn Văn Cừ, Hà Huy Tập, Nguyễn Thị Minh Khai, Võ Văn Tần, Nguyễn Hữu Tiến, Phan Đăng Lưu.
Tháng 12 năm 1940, Xứ ủy Nam Kỳ họp ở Bà Quẹo, Gia Định, quyết định rút lui cuộc khởi nghĩa.
Trong cái dòng chảy của cách mạng Việt Nam. Khởi nghĩa Nam Kỳ là một trong những cái cuộc khởi nghĩa nó có ý nghĩa như là tiếng súng.
Báo hiệu cái thời kỳ đấu tranh vũ trang, nói lên cái tinh thần kiên cường bất khuất của dân tộc Việt Nam.
tuy thất bại nhưng khởi nghĩa nam kỳ là một cuộc khởi nghĩa
Khởi nghĩa Nam Kỳ đã trở thành biểu tượng của tinh thần và ý chí đấu tranh cách mạng của nhân dân.
Ngày 14 tháng 11 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra sắc lệnh số 163 tặng thưởng huân chương quân công hạng nhất cho đội quân khởi nghĩa Nam Bộ năm 19.
Đó là sự khắc ghi của dân tộc đối với công lao và sự hy sinh của quân và dân Nam Kỳ.
Khởi nghĩa Nam Kỳ để lại nhiều bài học quý, nổi bật là bài học về việc giữ vững sự gắn bó máu thịt giữa Đảng và quần chúng.